Loài vật quen thuộc, có mặt ở khắp mọi nơi. Tuy nhiên, gián luôn được xem là côn trùng gây hại.
Việt Nam là nước nhiệt đới ẩm gió mùa, nhiệt độ và độ ẩm của nước ta rất thích hợp cho gián phát triển.
Chính vì vậy, không ít người gặp rắc rối bởi loài vật này.

Bay mù mịt. Trong sinh hoạt thì lúc nào cũng phải phòng trừ nó. Ví dụ như là ăn uống là bác cứ phải thức ăn thức uống xong là phải đậy kín.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại trong căn bếp nhà anh Mạnh tại Thanh Trì, Hà Nội.
Gián tấn công tủ đựng bát đĩa, kệ bếp và cả nơi để thức ăn.
Khiến gia đình anh Mạnh gặp nhiều khó khăn trong việc tiêu diệt và loại bỏ loài côn trùng này.
Đối với nhà tôi thì gián có rất nhiều.
Thường thường chúng sẽ sống ở trong những nhà bếp, những nơi ẩm thấp và bóng tối.
Thường thường thì như tôi nói lúc đầu thì thường thường chúng sống trong nhà bếp.
Mà nhà bếp là nơi chúng ta để nấu ăn và để thức ăn ở trong đó.
Thì nếu mà chúng nó mà vào mà gây phiền toái thì chúng ta sẽ cảm giác là món ăn chúng ta bị hôi hoặc là bị thiu.
Tuy nhiên, điều khiến anh Mạnh và nhiều người dân lo lắng nhất là việc loài vật này thường trú ẩn.
Tại những nơi kém an toàn như bãi rác, ống cống nước thải đầy mầm bệnh và vi khuẩn.
Sau đó chúng lại tấn công trực tiếp vào khu nhà ở và bếp ăn của gia đình.
Theo tôi được biết thì tôi chứng kiến thì lúc xịt thì gián bò ra và chết rất nhiều.
Nhưng sau rồi chúng lại có những con lại không chết.
Hiện tại thì gia đình tôi vẫn chưa có cách nào có thể diệt được triệt để những gián và côn trùng.
Những lo lắng của anh Mạnh và nhiều người về tác hại của loài vật này với sức khỏe là hoàn toàn có căn cứ.
Bởi vì theo các chuyên gia về côn trùng, gián là loại côn trùng có hại.
Là vật trung gian truyền nhiều bệnh nguy hiểm cho con người.

Loài vật rất khó tiêu diệt trong điều kiện khí hậu và thời tiết Việt Nam.
Quá thích hợp cho sự sinh trưởng của chúng.
Đối với gián thì nó có thể mang một số các cái mầm bệnh nếu như là nó từ những cái chỗ thức ăn của nó.
Ở chỗ nơi bẩn có các cái vi trùng, sau nó bay, nó đậu vào các cái thức ăn của chúng ta.
Thì truyền một số bệnh như bệnh tiêu chảy.
Đối với gián thì thực tế ra ở Việt Nam thì đa phần chúng ta có ba cái loài gián chủ mà ta quan tâm nhiều đến là gián Mỹ, gián Úc và gián Đức.
Nhưng mà rắn Đức là một cái loại nó ngoại ngoại lai, nó du nhập từ phương Tây về.
Mà đây là một cái loài gián rất là khó tiêu diệt hiện nay.
Sán thường xuyên ẩn nấp tại các khu ống cống ẩm thấp.
Đây là môi trường của rất nhiều loại virus, vi khuẩn độc hại như E. coli, Salmonella, khuẩn tụ cầu.
Khi gián bò vào thức ăn, quần áo, nơi sinh hoạt của con người, cũng là lúc mang những mầm bệnh này tới lây nhiễm cho con người.
Sán là loài vật nguy hiểm, trung gian truyền bệnh và cũng là loài vật phá hoại khi không có thức ăn.
Chúng có thể phá hỏng đồ đạc, sách vở, thậm chí gặm chân tay của con người lúc ngủ.
Gián là loài động vật nguy hại với con người và để phòng tránh gián tốt nhất, các loại thuốc diệt côn trùng là chưa đủ.
Cần tiêu diệt môi trường sống của chúng bằng cách thường xuyên dọn dẹp phòng và nơi sinh hoạt thoáng mát, sạch sẽ.
Đó cũng chính là lý do khiến anh Mạnh thường xuyên dọn dẹp nhà ở.
Nhà tôi thì cứ một tuần sẽ dành ra tầm 1 hoặc 2 buổi để dọn dẹp nhà cửa.
Để có thể không nó trong nhà sẽ vào hoặc ở ngoài sân sẽ không.
Phải là những nơi sinh sống thuận lợi cho gián và côn trùng.
Về phòng tránh gián, thứ nhất là đối với các thực phẩm mà mình sử dụng là phải đậy kín.
Cái thứ hai là để tiêu diệt gián thì chúng ta có thể dùng bẫy bả.
Ngoài ra có thể dùng hóa chất, nhưng mà đối với rắn Đức, riêng đối với rắn Đức thì việc dùng hóa chất hiện nay là rất là khó khăn.
Để phòng chống hiệu quả và an toàn nhất các loại gián và côn trùng có hại nên lưu ý.
Thường xuyên dọn dẹp phòng ở, phòng bếp.
Để côn trùng không tấn công.
Không sử dụng các loại thuốc xịt côn trùng ở gần nơi có thức ăn và trẻ nhỏ tránh bị nhiễm độc.
Sán và các loài côn trùng sợ ánh sáng.
Chính vì vậy nên giữ cho phòng bếp, phòng ngủ luôn thoáng mát và nhiều ánh sáng.
Khi bị gián và các con côn trùng lạ cắn, cần sát trùng vết thương và thuốc sát trùng.
Sau đó tới bệnh viện thăm khám bác sĩ, tránh bị lây nhiễm.